Bộ Giao thông Vận tải vừa đề xuất bổ sung nhiều tuyến cao tốc trên cả nước vào quy hoạch mạng lưới đường bộ cao tốc Việt Nam đến năm 2020, định hướng đến năm hai nghìn.
Theo đó, thì toàn mạng đường bộ cao tốc mới có tổng chiều dài là 7.200 km.